Dịch bệnh COVID-19 tại Mỹ vẫn chưa có dấu hiệu lắng xuống khi số ca mắc mới liên tục tăng.
Mỗi ngày trung bình Mỹ ghi nhận gần 3.000 ca mắc mới.
Điều này đang gây áp lực lớn cho hệ thống y tế tại nhiều bang của nước Mỹ.
Các y bác sĩ tại Bệnh viện Đại học Y khoa ở thành phố Madison, bang Wisconsin.
Đang phải chạy đua với thời gian để chuyển đổi một bãi đất trống thành khu điều trị các bệnh nhân mắc COVID-19.
Một khu hồi sức tích cực tại bệnh viện này đã được thiết lập trước thời hạn và cơ sở này nhanh chóng đã kín bệnh nhân.
Trong ngày 28 tháng 10, bệnh viện đã tiếp nhận số lượng bệnh nhân mắc COVID-19 nhiều chưa từng có.
Gây trở ngại cho việc điều trị và mối quan ngại lớn nhất hiện nay là lực lượng y bác sĩ hồi sức tích cực.
Trong khi đó, riêng trong ngày 27 tháng 10, tỷ lệ nhập viện tại bang Texas cũng tăng mạnh với gần 1.000 trường hợp.
Tăng 20% so với một tuần trước đó.
Một số bang cũng ghi nhận tỷ lệ bệnh nhân mắc.
COVID-19 nhập viện tăng kỷ lục như bang Indiana, Iowa, Kentucky, Minnesota.
Trước tình hình nghiêm trọng này, chính quyền thành phố El Paso, bang Texas đã lập bệnh viện dã chiến.
Tại trung tâm hội nghị của bang để điều trị các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Giới chức bang Wisconsin cũng yêu cầu người dân tự nguyện cách ly khi có thể.
Đeo khẩu trang, hủy các cuộc tụ họp với trên 5 người tham gia.
Người dân hạn chế tiếp xúc với những người cần gặp. Chính quyền bang có kế hoạch thuê 100 thiết bị định vị.
để tăng kỷ lệ
Tăng cường hệ thống truy vết ca nhiễm F.
Giãn cách xã hội, đeo khẩu trang, hạn chế các sự kiện trong nhà quy mô nhỏ.
Là những biện pháp hữu hiệu để kiểm soát dịch bệnh.
Giới chức y tế Mỹ nhận định chính quyền địa phương có thể ban hành nhiều biện pháp hà khắc.
Nếu người dân không tuân thủ nghiêm ngặt quy định phòng dịch.